Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đồng Nai xác nhận vừa có thêm một trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Đó là một nữ công nhân 46 tuổi, tạm trú tại xã Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch.
Như vậy là từ đầu năm 2017 cho đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai đã có hơn 3.300 ca mắc sốt xuất huyết, trong đó có 3 ca tử vong.
Theo đó, thành phố Biên Hòa, huyện Nhơn Trạch, Trảng Bom là các địa phương có dịch sốt xuất huyết đang bùng phát mạnh.
Nguyên nhân được xác định hiện nhiều khu nhà trọ không đảm bảo vệ sinh môi trường.
Khi triển khai phun hóa chất diệt mũi vẫn còn nhiều nhà trọ đóng cửa nên hiệu quả chưa cao.
Ý thức của người dân trong diệt loang quăng phòng chống sốt xuất huyết còn hạn chế.
Trước tình hình trên, ngành y tế Đồng Nai tiếp tục triển khai các giải pháp quyết liệt để dập dịch.
Cụ thể trong 3 ngày từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9, Trung tâm Y tế Dự phòng Đồng Nai phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiến hành phun hóa chất diệt mũi diện rộng để ngăn chặn dịch sốt xuất huyết lan rộng.
Đồng thời đẩy mạnh công tác truyền thông để nâng cao ý thức của người dân trong việc phòng chống dịch sốt xuất huyết.